Tại tỉnh Đắk Lắk, một đối tượng đổ thuốc sâu xuống giếng nước sinh hoạt nhằm giết hại vợ cũ vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về tội giết người.
Mặc dù đã ly hôn nhưng giữa Chu Sĩ Duy, 45 tuổi, chú xã Ea Tân, huyện Krông Năng và chị Chu Thị Mị, 41 tuổi vẫn thường xuyên xảy ra nhiều mâu thuẫn về chuyện tiền bạc và chuyện chị Mị có quan hệ tình cảm.
Vì bực tức nên Duy đã nảy sinh ý định giết chị Mị. Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, Duy đã cầm hai chai thuốc sâu rồi đổ xuống giếng nước nhà chị Mị.
Tuy nhiên khi Duy vừa đổ xong thì bị chị Mỹ phát hiện. Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Krông Năng để điều tra, đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để thi hành lệnh bắt tạm giam Chu Sĩ Duy về tội giết người.